Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Biên Hòa vừa ra quyết định khởi tố 17 bị can.
Bắt tạm giam 16 người, cho tại ngoại một đối tượng vì lý do sức khỏe.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích và gây dối trật tự nơi công cộng.
Đây được xác định là các đối tượng đã tham gia chính trong vụ đánh nhau gây náo loạn.
Cả một khu vực trung tâm thành phố Biên Hòa trong tối ngày 15 tháng 2 vừa qua.
Theo kết quả điều tra ban đầu, tối ngày 15 tháng 2, tức đêm 30 Tết.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn 101, trò chơi game bắn cá ở tầng trệt siêu thị Vinatech.
Thuộc khu phố 1, phường Quang Vinh, thành phố Biên Hòa, do bà Bạch Thúy Hà làm chủ.
Và Lê Hoàng Khắc Vũ được thuê làm giám đốc do nghi ngờ một số thanh niên vào chơi game bắn cá.
Có gian lận trong việc tính điểm bắn cá, nên Lê Hoàng Khắc Vũ đã gọi điện báo cho Bạch Thúy Hà.
Sau đó Bạch Thúy Hà cùng chồng là.
Quốc Huy và khoảng 30 đối tượng khác đi xe ô tô từ thành phố Hồ Chí Minh.
Xuống thành phố Biên Hòa để giải quyết vụ việc.
Đến khoảng 23 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng công an thành phố Biên Hòa.
Đã bắt giữ các đối tượng, ổn định tình hình.
Trong quá trình đánh nhau giữa hai nhóm, một đối tượng người nước ngoài đi nhóm với Hà.
Bị đánh gây thương tích 21%, hai đối tượng khác bị thương từ 7 đến 13%.
Ngoài ra, một đại úy cảnh sát hình sự công an thành phố Biên Hòa cũng bị thương nặng.
Hiện vẫn đang được điều trị tại bệnh viện.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa.
Tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý các đối tượng liên quan theo pháp luật.